Tin an ninh trật tự, Công an huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa vừa bắt giữ một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ gần 250 gram ma túy đá.
Vào khoảng 13 h ngày 2 tháng 12, tại khu vực thị trấn Diên Khánh, tổ công tác công an huyện Diên Khánh phát hiện Phạm Văn Thanh, 30 tuổi.
Trú tại quận 8 tp hcm, hiện tạm trú tại thị trấn Diên Khánh, đang chờ để bán ma túy cho một người khác.
Tiến hành đấu tranh, Thanh đã giao nộp một hộp giấy bên trong có một túi ni lông chứa chất tinh thể màu trắng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Thanh tại nhà nghỉ Bình Minh, tổ công tác phát hiện và thu giữ ba gói ni lông bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng.
Qua lời khai của Thanh, chiều cùng ngày, công an huyện Diên Khánh cũng đã tiến hành đưa đối tượng Nguyễn Hoàng Minh, trú tại xã Diên Phú, là người đi cùng Thanh về làm việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai cho biết vừa bắt khẩn cấp và tạm giữ hình sự đối với đối tượng Lê Ngọc Trúc Liên, 24 tuổi, trú tại tỉnh Quảng Nam.
Và Phạm Minh Trọng cũng 24 tuổi, trú tại tỉnh Phú Yên về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Các đối tượng khai nhận đã phối hợp với nhau làm giả các loại giấy tờ để bán cho người dân.
Cụ thể, đối với các loại giấy tờ đơn giản như là giấy chứng nhận đăng ký xe máy, giấy tờ tùy thân, các đối tượng tự dùng máy tính để thiết kế và in màu rồi bán với giá từ 500.000 đồng đến 700.000 đồng.
Còn đối với một số loại giấy tờ phức tạp hơn như là giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, sổ hộ khẩu, bằng lái xe, các đối tượng đã đặt hàng thông qua một đối tượng khác chưa rõ lai lịch để hưởng chênh lệch khoảng từ 300.000 đồng đến hàng triệu đồng.
Thưa quý vị, ngay trong những ngày đầu quy định giảm 50% mức thu lệ phí trước bạ đối với xe ô tô lắp ráp trong nước có hiệu lực.
Chính sách ưu đãi này nhanh chóng đã hâm nóng thị trường ô tô trong nước, phần khác cũng có một lượng lớn xe đã mua trong tháng trước.
Chờ đến thời điểm này mới đăng ký để được hưởng ưu đãi, đang khiến cho lượng người đến làm các thủ tục đăng ký xe tăng đột biến tại các cơ sở đăng ký.
Lực lượng công an đang nỗ lực tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất cho người dân làm thủ tục trong thời điểm này.
Chỉ tính riêng trong 3 ngày đầu thực hiện giảm lệ phí trước bạ, tại tất cả 5 điểm đăng ký xe trên địa bàn thành phố Hà Nội đã có khoảng hơn 1.500 phương tiện đăng ký mới.
Lượng người đổ dồn về các địa điểm đăng ký khiến việc làm thủ tục gặp không ít khó khăn.
Cá biệt có những thời điểm đoàn người xếp hàng chờ làm thủ tục kéo rất dài.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phải làm thêm ngoài giờ hành chính, nhưng nhiều người dân vẫn phải xếp hàng rất lâu.

Đây là thời điểm sát hạn xử.
Phạt đổi biển số kinh doanh vận tải sang màu vàng.
Rất đông doanh nghiệp và chủ phương tiện cũng đang sốt sáng hoàn tất thủ tục này cho phương tiện của mình.
Cùng với đó là tâm lý chờ hưởng chính sách ưu đãi, giảm 50% phí trước bạ khi đăng ký.
Của một số lượng lớn phương tiện đã mua từ những tháng trước đây.
Cộng dồn lại khiến những địa điểm đăng ký luôn trong tình trạng quá tải.
Nhằm đảm bảo phục vụ nhu cầu, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân trong thời gian cao điểm này.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã phải tăng cường lực lượng, tăng thời gian xử lý hồ sơ.
Thậm chí tiếp nhận cả vào những ngày thứ bảy và chủ nhật.
Lực lượng chức năng cũng đưa ra một số khuyên cáo để tạo thuận lợi cho người dân.
Khi có nhu cầu đăng ký cũng như đáp ứng được yêu cầu phòng chống dịch. Phương tiện mà vận tải kinh doanh vận.
lực lượng chức năng cũng đưa ra một số khuyên cáo để tạo thuận lợi cho người dân khi có nhu cầu phòng chống dịch

lực lượng chức năng cũng đưa ra một số khuyên cáo để tạo thuận lợi cho người dân khi có nhu cầu phòng chống dịch